Thưa quý vị, trong 6 tháng đầu năm 2021, Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an và một số đơn vị có liên quan đã khám phá nhiều vụ ma túy có yếu tố nước ngoài, bắt nhiều đối tượng liên quan.
Theo đó, trong 6 tháng đầu năm 2021, lực lượng cảnh sát ma túy, điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy khám phá 814 vụ, bắt 1.581 đối tượng, thu giữ 610 kg ma túy tổng hợp, đồng thời phối hợp với lực lượng hải quan, sân bay đấu tranh triệt phá nhiều vụ án có đối tượng lợi dụng núp bóng các doanh nghiệp để vận chuyển ma túy đi Campuchia và Thái Lan.
Trong khi đó, trên phạm vi cả nước trong 6 tháng đầu năm 2021, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy trên toàn quốc đã khắc phục khó khăn, lập nhiều thành tích trong công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm ma túy, vừa ứng phó với dịch bệnh COVID-19, mở các đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm về ma túy.
Kết quả đã phát hiện bắt giữ trên 12.000 vụ, hơn 17.000 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ 300 kg heroin, 1,16 tấn và 252 triệu viên ma túy tổng hợp.